anh đặng vân tuyền ba mươi bảy tuổi quê hải dương
và nguyễn minh luân hai mươi bốn tuổi quê phú thọ
Hai người thiệt mạng là anh Đặng Văn Tuyền, 37 tuổi, quê Hải Dương và Nguyễn Minh Luân, 24 tuổi, quê Phú Thọ, gây thiệt hại nhiều tài sản.